lực lượng chức năng của thành phố hà nội đã yêu cầu tạm dừng hoạt động bốn trăm hai mươi năm quán karaoke ba vũ trường nhưng có tới hơn bảy trăm năm mươi cơ sở không đạt yêu cầu phòng cháy chết cháy

Tại Hà Nội có gần 1.400 quán karaoke, bar, vũ trường nhưng có tới hơn 750 cơ sở không đạt yêu cầu phòng cháy chữa cháy. Lực lượng chức năng của thành phố Hà Nội đã yêu cầu tạm dừng hoạt động 425 quán cho đến khi đạt yêu cầu và đình chỉ 326 quán karaoke không có khả năng khắc phục tồn tại. Tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng đã kiểm tra 50% trên tổng số 414 cơ sở kinh doanh karaoke, vũ trường trên địa bàn, phát hiện nhiều vi phạm về phòng cháy chữa cháy. Cơ quan chức năng đã xử lý 90 cơ sở vi phạm với tổng số tiền phạt hành chính lên đến 300 triệu đồng. Nhiều cơ sở bị tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động. Kiểm tra đột xuất 75 quán karaoke, bar, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện 56 cơ sở chưa đáp ứng yêu cầu về phòng cháy chữa cháy. Các lỗi thường gặp đó là không đảm bảo lối thoát nạn theo quy định, phương tiện phòng cháy chữa cháy chưa được trang bị đầy đủ.
Cho thấy hầu hết các địa phương đều tồn tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke có vi phạm về an toàn phòng cháy chữa cháy. Hiện nay.

Thực tế đã cho thấy các vụ cháy quán karaoke thường gây ra thiệt hại lớn về người và tài sản.
Do loại hình kinh doanh này hoạt động trong điều kiện kín, vật liệu trong phòng hát đều dễ bắt lửa.
Bên cạnh đó, nhiều nhà dạng ống được biến đổi công năng thành quán karaoke nên đường thoát hiểm thoát nạn cho các nhà này gần như là không hiệu quả.
Từ những đặc điểm này, đại diện Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cũng đã đưa ra các khuyến cáo trong chuyên mục Bạn nên biết ngay sau đây.
Đầu tiên cố gắng phải kiểm soát được rằng là trong cái quán karaoke này có mấy cầu thang thoát nạn.
Và lối cầu thang thoát nạn là ở hướng nào, di chuyển kiểm tra xem nếu không may gặp sự cố thì có thể thoát theo hướng nào.
Khi di chuyển thoát nạn, việc quan trọng nhất là việc chúng ta phải bảo vệ được cơ quan hô hấp.
Chúng ta thường biết là trong đấy sẽ có cả khăn lạnh, hoặc thậm chí chúng ta có thể sử dụng chính quần áo của chúng ta để nhúng vào nước và bảo vệ cơ quan hô hấp.
Chúng ta biết rằng khói nó có xu thế là bay lên, cho nên là khi di chuyển thoát nạn thì chúng ta sẽ hạ thấp trọng tâm cơ thể, khoảng cách từ mũi và miệng đến mặt đất khoảng từ 80 đến 100 cm.
Sau đó chúng ta sẽ di chuyển men.
Theo tường, di chuyển theo đèn chỉ dẫn exit thoát nạn.
Rất nhiều người trong chúng ta có một cái tư duy rằng là thoát nạn di chuyển vào trong nhà tắm, nhà vệ sinh, đấy là một cái sai lầm chết người. Những khuyến cáo từ đại diện Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ.
Công an đã khép lại chương trình Alo 114 tuần này của.